chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Mặc dù có dân số ít, nhưng dân tộc Xá Phó lại có một nền văn hóa khá phong phú và đa dạng.
Với kho tàng âm nhạc, thơ ca, điệu múa vẫn còn được lưu giữ, duy trì từ đời này qua đời khác.
Chương trình Sắc màu dân tộc kỳ này, chúng tôi mời quý vị và các bạn cùng đến với xã Nậm Sài.
Huyện Sapa, tỉnh Lào Cai để tìm hiểu và thưởng thức một số làn điệu dân ca dân vũ đặc sắc của đồng bào nơi đây.
Lào Cai không chỉ được biết đến với những danh lam thắng cảnh đẹp nên thơ cùng những món ăn độc đáo.
Mà còn là cái nôi văn hóa của đồng bào các dân tộc thiểu số.
Đến với Lào Cai để được khám phá những điều mới mẻ, thú vị trong nếp sống của người dân tộc.
Tại các bản làng đơn sơ mà hồn hậu.
Trong thế giới văn hóa đầy màu sắc của các dân tộc thiểu số.
Nơi đây phải kể đến những nét văn hóa truyền thống độc đáo của người Xá Phó.
Người Xá Phó nằm trong thành phần dân tộc Phù Lá.
Nói tiếng Phù Lá, thuộc ngữ hệ Tạng Miến.
Họ thường sống rải rác ở một số vùng núi cao phía bắc nước ta.
Dù sinh sống ở nhiều tỉnh thành khác nhau.
Nhưng ở tỉnh Lào Cai, dân tộc Xá Phó là một trong những dân tộc bản địa.
Có nền văn hóa đặc sắc lâu đời nhất.
Một trong những nét đặc sắc ấy, trước tiên phải kể đến nghệ thuật trang trí hoa văn trên trang phục.
Năm 2014, Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch đã xếp loại hình này.
Là di sản phi vật thể quốc gia.
Đặc sắc của trang phục của dân tộc Xa Phó.
Về nữ thì có cả áo và váy ạ.
Thì có cả váy thì phải theo từng ba bước.
Giống như tôi mặc đây này.
Phải có châm này, có.
Có cả đùi này.
Với Mông ạ.
Thì mình theo được cái cách ba bước đấy.
Thì mới thành một cái váy ạ.
Còn cái áo thì thêu cũng như ba bước giống như vậy.
Giống như cái bụng này, ngực này với cái tay áo này.
Thì mới thành một cái áo.
Thì theo được, tóm lại thì theo được 6 bước.
Thì mới được một bộ quần áo của dân tộc Sa Phó mình ạ.
Với sự tinh tế và đôi bàn tay khéo léo.
Chị em phụ nữ Xá Phó đã thêu dệt nên những bộ y phục đẹp.
Tôn lên dáng vẻ của người mặc.
Trang phục nữ gồm khăn, áo, váy, thắt lưng đều được làm thủ công.
Phụ nữ mặc áo lửng, vạt ngắn ngang bụng và váy dài chấm gót.
Cả áo và váy được thêu hoa văn.
Áo nữ dân tộc Xá Phó là kiểu áo chui đầu, không mở vạt.
Cổ áo vuông, cả thân trước và thân sau giống nhau.
Đều ghép ngang vải ở giữa lưng và dưới ngực.
Vai liền nối ở ống tay áo.
Váy của phụ nữ Xá Phó được may với cạp chiết nhỏ.
Thân váy chắp lại từ hai mảnh vải nhuộm chàm.
Và được trang trí hoa văn cầu kỳ dọc theo chiều dài của váy.
Mảng hoa văn gần cạp váy được thêu bằng các hình thoi nối dài nhau.
Xen kẽ nhau bằng các màu thêu rực rỡ.
Chân váy được thêu bằng những hình cây thông nối tiếp nhau.
Bên dưới là hình sóng nước hoặc hình răng cưa.
Quả trám và các hình tam giác xếp chéo nhau.
Theo một bộ quần áo của con gái ấy.
Thì những người mà có khéo tay.
Bàn tay khéo léo thì 3-4 tháng có thể để thêu được một bộ.
Còn những người mà không khéo tay mấy thì gần một năm mới thêu được một bộ.
Còn trang phục của nam xưa kia gồm có khăn, áo, quần.
Tuy nhiên hiện nay trang phục nam chỉ còn giữ lại được áo.
Đây là loại áo cánh bốn thân, vai liền, nối ở ống tay áo.
Thân sau được ghép bằng hai mảnh vải, khâu vắt lại thành một đường ở sống lưng.
Thân trước là hai mảnh dùng mở cúc ở hai vạt với sáu hàng cúc vải.
Đó là những đường vải được khâu thành dây nhỏ.
Một đầu tạo nút, một đầu lại thành hình tròn khóa đầu tạo nút.
Cổ áo được tạo liền từ các thân áo, viền vải phin đỏ xung quanh.
Đối với người Xa Phó thì tuy rằng người Xa Phó ở trên địa bàn Lào Cai thì chiếm tỷ lệ nhỏ thôi.
Thế nhưng mà cái bản sắc của dân tộc Xa Phó ở Lào Cai thì cũng còn được giữ lại rất là tốt.
Người Xa Phó thì có những cái.
Độc đáo trong cái trang phục của phụ nữ Xa Phó rất là đẹp.
Thế và những cái.
Dân nghệ thuật, dân ca, dân vũ của người Xá Phó cũng rất là độc đáo.
Cũng giống với các dân tộc khác, dân ca dân vũ của người Xá Phó mang những bản sắc rất riêng.
Tiếng hát xá phó cùng những điệu múa rộn ràng uyển chuyển.
Đã làm say đắm lòng người từ khi nào cũng không ai biết nữa.
Chỉ biết những làn điệu dân ca, dân vũ độc đáo ấy.
Như mang trong mình hồn thiêng của dân tộc để mãi ngân vang, tỏa sáng nơi sâu thẳm đại ngàn.
Người Xá Phó rất yêu ca hát và ca hát lâu nay vẫn là một món ăn tinh thần không thể thiếu được trong cuộc sống hàng ngày.
Điều này có thể minh chứng bằng sự phong phú về các hình thức hát.
Sự đa dạng về thể loại dân ca như hát giao duyên, hát đối đáp, hát tâm sự.
Mọi đối tượng có thể tham gia hát, từ thanh niên nam nữ cho tới các bậc trung niên.
Các bài hát của người Xá Phó chủ yếu do người hát tự ứng tác, đặt lời trên nền của các giai điệu truyền thống.
Tùy theo đối tượng tham gia và khung cảnh ca hát mà người ta có những giai điệu và cách đặt lời khác nhau.
Căn cứ vào đó, tạm chia dân ca Xá Phó thành ba thể loại chính là hát giao duyên, hát đồng dao, hát than thân.
Bài hát Giao duyên tôi hát mang nội dung là người con trai với người con gái cùng hẹn hò.
Sau đó người con trai sẽ lần lượt hỏi những câu hỏi liên quan đến người con gái như năm nay bao nhiêu tuổi, nhà ở đâu, gia cảnh.
Ra sao, đã lấy chồng chưa, mẫu người chồng như thế nào.
Tiếp đến là lời đáp lại của người con gái.
Họ sẽ nói rõ hoàn cảnh của mình để hai bên hiểu nhau hơn và dành cơ hội tiến xa hơn.
Lời hát giao duyên là do chúng tôi tự đặt, nhưng lại theo nhịp điệu mà cha ông đã truyền lại cho thế hệ sau.
Chúng tôi cứ tiếp tục hát đối đáp như vậy cho đến khi hai bên hiểu nhau rồi thì sẽ dừng lại.

Hỏi bên nữ và ngược lại. Câu chuyện cứ tiếp diễn cho tới khi mà mọi người đều đã hiểu rõ về nhau. Ngoài những làn điệu dân ca thì người Xá Phó còn có những điệu múa vô cùng độc đáo, mang tính cộng đồng cao, được lưu truyền từ đời.
Và thiếu thốn. Tuy vậy, người Xá Phó vẫn giữ được những nét văn hóa truyền thống với những đặc trưng riêng biệt.
Có được điều đó là nhờ sự đóng góp không nhỏ của những người đam mê và gắn bó với văn hóa của quê hương.
Như ông Hù Nụ Phệ, bí thư thôn Nậm Sang, xã Nậm Sài, huyện Sapa, tỉnh Lào Cai.
Ông Hù Nụ Phệ sinh năm 1960 tại thôn Nậm Sang, xã Nậm Sài, huyện Sapa, tỉnh Lào Cai.
Là một người con của dân tộc.
Xá Phó lại may mắn được tiếp xúc với những bậc tiền bối am hiểu về văn hóa dân tộc.
Ông Hù Nụ Phệ có điều kiện học hỏi và tích lũy cho mình những tri thức về văn hóa truyền thống của cha ông để lại.
Ông ý thức được rằng không ai khác, chính bản thân mình cần gìn giữ những giá trị truyền thống của dân tộc.
Giới thiệu và quảng bá những nét văn hóa độc đáo, riêng biệt mà chỉ người Xá Phó mới có.
Sau khi hoàn thành nghĩa vụ quân sự, ông Hủ Nụ Phệ trở về làm công tác văn hóa tại xã Nậm Sài.
Ông được bà con thôn bản tin tưởng bầu làm bí thư thôn Nậm Sang từ năm 1997 đến nay.
Trong những năm công tác, ông không quên dành thời gian cho việc nghiên cứu những phong tục tập quán, các lễ hội, dân ca, dân vũ của dân tộc mình.
Những lúc nông nhàn, ông thường tập hợp bà con trong bản để tuyên truyền.
Về những chủ trương, chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước, tuyên truyền về việc làm kinh tế, về nông thôn mới.
Và đặc biệt chú trọng việc gìn giữ những giá trị văn hóa tốt đẹp của người Xá Phó.

Bí thư này vừa là mặt trận thì kiêm mặt trận thì tóm lại thì rất là quan tâm với bà con và về cái kinh tế, phát triển kinh tế và là cái vệ sinh môi trường, tất cả văn hóa, văn nghệ chẳng hạn thì rất là quan tâm nhiều.
Theo thời gian, cuộc sống phát triển khiến các làn điệu dân ca, dân vũ truyền thống chỉ còn trong ký ức của nhiều người lớn tuổi.
Trong khi thế hệ trẻ ngày nay không mấy mặn mà với điệu hát, điệu múa, các phong tục tập quán của dân tộc mình, ông Phệ đã luôn trăn trở phải làm sao để bảo tồn và phát huy bản sắc văn hóa của dân tộc Xá Phó một cách tốt nhất.
Ông Phệ vừa là bí thư tri bộ thôn, vừa là già làng, vừa là người có uy tín.
Chính bởi vậy, đội múa, đội hát do ông huy động và thành lập đã hoạt động.
Rất tích cực, từng đi thi và biểu diễn từ cấp xã đến cấp tỉnh. Tôi là một người bí thư trong thôn Già Làng. Thế thì giữ gìn cái bản sắc dân tộc của Sa Phỗ để là họp.
Cho thế hệ trẻ là với là cái bản sắc của nó là cái múa xòe này, múa gụi này, múa kham này, cái này là không để là chúng ta giữ lại hết toàn bộ, để chúng ta không cho để mất cái bản sắc của dân tộc này.
Chú bí thư là người uy tín nhất của thôn, đại diện cho thôn rất tốt, đi đâu cũng phải đại diện cho thôn mình.
Là những người uy tín nhất của thôn mình.
Điệu múa múa như nào thì đi hỏi chú ấy, mình không biết múa thì phải đi hỏi chú bí thư.
Mình không biết làm thì cũng phải hỏi bí thư.
Buổi tối, ông còn tranh thủ thời gian đến các hộ dân trong thôn để giúp từng nhà hiểu rõ về những thông tin thiết yếu.
Những nội dung chính mà ông tuyên truyền ngoài các chủ trương đường lối của Đảng và Nhà nước, đó là vấn đề vệ sinh môi trường, vệ sinh nhà cửa, vấn đề an toàn thực phẩm như ăn chín, uống sôi.
Mỗi nhà lại là những nội dung phổ biến khác nhau, nhưng nội dung ông không bao giờ quên mỗi khi kết thúc là việc tuyên truyền.
Giữ gìn bản sắc văn hóa của dân tộc Xá Phó.
Cách đây 10 năm về trước thì mình về thôn Nậm Sang thì mình dạy học, thì có gặp ông Phệ đây.
Ông Phệ lúc đó là ông đang là bí thư chi bộ của thôn Nậm Sang và ông cũng là một người có tiếng nói.
Khi ông nói thì người dân rất là nghe và nhất trí cao về cái tinh thần.
Mình về đây thì mới đầu thì mình cũng chưa biết tiếng Xa Phó đâu.
Mình cũng hỏi ông rồi ông dạy mình cách nói rồi là hỏi nói cho mình biết được về cái phong tục tập quán của người Xa Phó.
Ông Hồ Lụng Phệ đây thì như một người cha, và đối với dân làng ở đây như là một người anh em.
Và trong những lúc khó khăn thì ông luôn giúp đỡ những bà con.
Ở đây. Thì ngoài ra nữa thì có những công việc.
Mà cần đến giải quyết thì ông cũng rất là nhiệt tình giúp đỡ.
Và chỉ giúp cho bà con cách làm ăn rồi là rồi vận động bà con tham gia các lao động sản xuất.

Chí Hồ Đức Phệ là bí thư chi bộ của thôn Nậm Sang.
Đồng chí là người có uy tín trong cộng đồng dân cư.
Thế thì trong mấy nhiệm kỳ vừa qua thì cũng được cấp ủy chính quyền địa phương.
Cũng như đặc biệt là sự ủng hộ đồng tình của các đồng chí đảng viên là luôn bầu đồng chí là giữ rất là nhiều các nhiệm kỳ.
Công tác là đồng chí bí thư chi bộ.
Trong quá trình công tác cũng như là người có uy tín trong cộng đồng dân cư thì đồng chí Hồ Đức Phệ là những người tấm gương điển hình.
Đóng góp cho địa phương cũng như là thôn rất là nhiều công việc.
Đặc biệt là cái việc lưu giữ bảo tồn bản sắc văn hóa dân tộc Giao Phó.
Cũng như là cái việc vận động nhân dân phát triển kinh tế văn hóa xã hội của địa phương.
Cũng như là cái việc vận động nhân dân các dân tộc là thay đổi cái tập quán canh tác.
Cũng như là nâng cao cái nhận thức, rồi là cái nâng cao cái vấn đề nhận thức về xây dựng nông thôn mới.
Từ đó thì nhân dân cũng đã từng bước và phát triển và đi lên.
Mong rằng sẽ có nhiều người như ông Hù Nụ Phệ để bản sắc văn hóa của dân tộc Xá Phó được lưu giữ và phát triển.
Góp phần làm phong phú và đa dạng văn hóa các dân tộc Việt Nam.
Quý vị và các bạn thân mến, trong tiểu mục Hương vị quê nhà kỳ này.
Chúng tôi muốn giới thiệu đến quý vị và các bạn các món ăn từ cá suối.
Đây là một trong những món ăn đặc sắc của dân tộc Xá Phó ở xã Nậm Sài, huyện Sapa, tỉnh Lào Cai.
Nếu ai đã từng đặt chân đến xã Nậm Sài, huyện Sapa, tỉnh Lào Cai.
Và được thưởng thức các món từ cá suối, dù chỉ một lần, chắc chắn sẽ không bao giờ quên.
Bên bếp lửa hồng, mùi thơm của nồi gạo nương hòa lẫn hương thoang thoảng của món cá suối.
Tạo nên hương vị đặc trưng xứ sở sương mù.
Người Xa Phó chúng tôi mỗi khi bắt cá thì thường làm ba món chính.
Đó là cá nướng, cá canh và cá rán.
Những món này thường có trong bữa ăn hàng ngày.
Và vào những dịp lễ Tết thì chúng tôi cũng sẽ bắt cá đem chế biến để thắp hương tổ tiên.
Nguyên liệu để làm các món cá gồm cá suối, lá hẹ, tỏi, ớt, muối, mì chính và rau húng làm nước chấm.
Đầu tiên là món cá nướng.
Cá được rửa sạch và cho vào thanh tre hoặc nứa rồi buộc chặt lại đem nướng trên bếp.
Nướng cá cũng cần có kỹ thuật.
Nếu không chú ý, cá dễ bị cháy vì cá suối nhỏ.
Bởi vậy, không được vội vàng dí sát xuống than, làm cháy lớp ngoài nhưng lớp trong chưa kịp chín.
Món thứ hai là món canh cá.
Nước được đun sôi, sau đó cho cá vào, thêm gia vị cho vừa đủ.
Canh cá sau khi sôi được khoảng 5 phút là cho ra bát.
Với món cá rán, cách chế biến cũng không quá đặc biệt.
Cá rán được rán như bình thường.
Cho dầu vào chảo, chờ nóng rồi cho cá vào.
Sau đó đảo đều cho đến khi chín.
Và cuối cùng là dùng rau húng để pha chế nước chấm.
Thưởng thức các món cá kèm xôi và vài chén rượu nơi đây chắc chắn sẽ đem lại hương vị khó quên khi đặt chân lên xã Nậm Sài, huyện Sapa, tỉnh Lào Cai.
Chương trình Sắc màu dân tộc kỳ này cũng xin được tạm dừng tại đây.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình sau.
Với những trải nghiệm mới về văn hóa và ẩm thực độc đáo.
Mọi ý kiến đóng góp xây dựng cho chương trình.
Quý vị và các bạn có thể gửi về hòm thư.
hoặc qua số điện thoại bốn trăm ba mươi hai sáu trăm sáu mươi chín năm trăm linh tám
Còn bây giờ, xin kính chào và hẹn gặp lại.